Tình hình xã hội an ninh trật tự với các sự cố đi ngược chiều trên cao tốc.
Việc sử dụng ma túy, rượu bia lái xe gây tai nạn nghiêm trọng, gây bức xúc trong thời gian qua.
Được xác định là vấn đề nóng, bức xúc mà các cơ quan đang tập trung xử lý.
Đây là nội dung được nhấn mạnh trong phiên họp thường kỳ chính phủ diễn ra chiều ngày 4 tháng 5.
Hàng loạt vụ tai nạn liên quan đến tham gia giao thông khi đã uống rượu bia đã cướp đi sinh mạng của nhiều người.
Gây ra bi kịch cho nhiều gia đình.
Trả lời câu hỏi của báo giới về luật phòng chống tác hại của rượu bia.
Trong bối cảnh vừa qua có nhiều vụ việc gây hậu quả nghiêm trọng do tác hại của rượu bia.
Thứ trưởng Bộ Y tế Trương Quốc Cường cho biết.
Quan điểm của Bộ Y tế được chính phủ đồng tình là cần quan tâm nội dung kiểm soát rượu bia.
Trong đó trọng tâm là vấn đề quản lý quảng cáo rượu bia và quy định giờ bán rượu bia.
Nhưng vừa qua, hai quy định được coi là biện pháp mạnh này đã bị đưa ra khỏi dự thảo luật.
Lãnh đạo Bộ Y tế đã ký văn bản báo cáo cơ quan chức năng của Quốc hội.
Đề nghị giữ lại nội dung quản lý việc quảng cáo và giờ bán rượu bia.